Ngay sau khi nhận được gói hỗ trợ của chính phủ thì nhiều địa phương trên cả nước đã khẩn trương chi tiền hỗ trợ đến người dân gặp khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Hiện nay, toàn thành phố Đà Nẵng đang tập trung chi trả cho các đối tượng bị ảnh hưởng của COVID-19 là người có công với cách mạng, người thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo và đối tượng bảo trợ xã hội với tổng số tiền dự kiến là 111,4 tỷ đồng.
Tính đến thời điểm này, thành phố đã chi trả cho đối tượng người có công hơn 31 tỷ đồng và tiến tới chi trả cho người thuộc hộ nghèo, cận nghèo và đối tượng bảo trợ xã hội.
Ngày 7 tháng 5, tỉnh Thanh Hóa đã triển khai chi trả hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Việc triển khai chi trả hỗ trợ sẽ được áp dụng trước 3 nhóm đối tượng gồm người có công với cách mạng, đối tượng bảo trợ xã hội và người thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Quá trình này sẽ thực hiện từ mùng 7.
Tháng 5 đến mùng 10 tháng 5, sau đó sẽ chi trả tiếp cho 4 nhóm đối tượng còn lại.
Thống kê mới nhất cho thấy, tổng tất cả 7 nhóm đối tượng của tỉnh ước tính trên 1 triệu người, dự kiến chi phí hỗ trợ khoảng 1.300 đến 1.500 tỷ đồng.
Dịch COVID-19 đã tác động và ảnh hưởng toàn diện đến nhiều ngành nghề lĩnh vực của nền kinh tế Việt Nam nói chung.
Tại tỉnh Bắc Ninh, nhiều doanh nghiệp phải tạm dừng hoạt động, rơi vào tình trạng rất khó khăn.
Với vai trò là bà đỡ, các chi nhánh ngân hàng thương mại trên địa bàn.
Tỉnh đã và đang đồng loạt triển khai các biện pháp hỗ trợ khách hàng, giúp các doanh nghiệp vượt qua khó khăn trước mắt.